Kremlin có truyền thống gắn các chiến thắng quân sự vào những ngày quan trọng.
Theo ông, Chasiv Yar là một địa điểm chiến lược quan trọng.
Nếu quân Nga chiếm được thành phố, cao độ của nơi này sẽ cho phép họ bắn xuống khu vực gần đó xung quanh Kramatorsk.
Sự thành công hay thất bại của chiến dịch phụ thuộc vào số lượng đạn pháo mà quân Ukraine có.
Chuyên gia quân sự cũng chỉ ra rằng Ukraine chỉ bắn khoảng 2.000 viên đạn pháo mỗi ngày trong khu vực.
Trong khi Nga bắn gần 10.000 viên đạn.
Ông nhấn mạnh, nếu các đồng minh của Ukraine không cung cấp đạn pháo.
Quân đội Ukraine sẽ phải rời Chasiv Yar.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các chương trình bản tin và tin tức thời sự hàng ngày.
Mọi ý kiến đóng góp phản hồi, quý vị đừng quên để lại dưới phần bình luận của video.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.